3 ngày sau cuộc bầu cử tổng thống chứng kiến số lượng cử tri đi bỏ phiếu kỷ lục 160 triệu người.
Kết quả vẫn chưa ngã ngũ. Tuy nhiên, ứng viên Joe Biden vẫn tiếp tục củng cố vị trí dẫn đầu khi.
Gia tăng cách biệt ở các bang chiến trường Pennsylvania, Georgia và Nevada.
Khiến đối thủ Donald Trump thề chiến đấu pháp lý đến cùng.
Tại Georgia, ứng viên Joe Biden dẫn trước với 3.962 phiếu. Tại Nevada,
Số phiếu ủng hộ ông Joe Biden cũng vượt 22.657 so với ứng viên Donald Trump.
Tại Pennsylvania, số phiếu dẫn trước của ông Biden là 19.584 và ở Arizona.
Ông Biden cũng dẫn trước với 38.455 phiếu. Khi ông Joe Biden đang tiến gần hơn với số phiếu.
Cần thiết để giành chiến thắng trong cuộc đua vào Nhà Trắng. Tổng thống Donald Trump đã cam kết sẽ.
Tiếp tục theo đuổi cuộc chiến pháp lý. Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh rằng sẽ theo đuổi tiến.
Trình này thông qua mọi khía cạnh của luật pháp.
Để đảm bảo rằng nhân dân Mỹ tin tưởng vào chính phủ.
Và ông sẽ không bao giờ từ bỏ cuộc đấu tranh cho người dân và đất nước Mỹ.